Thưa quý vị, trưởng công tố của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC Karim Khan vừa cho biết.
Đã đề nghị ICC bắt giữ Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu, Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant.
Cũng như các thủ lĩnh hàng đầu của phong trào Hồi giáo Hamas.
Vì các hành động của họ trong cuộc xung đột kéo dài hơn 7 tháng qua tại Gaza.
Công tố viên Karim Khan tuyên bố ông đã yêu cầu truy nã hai quan chức Israel nêu trên.
Vì các tội danh bao gồm bỏ đói, cố ý giết người và tiêu diệt hoặc giết người.
Bên cạnh đó, công tố viên Karim Khan cũng cho biết ICC đã đề nghị bắt giữ các thủ lĩnh hàng đầu.
Của phong trào Hồi giáo Hamas, bao gồm các ông Yahya Sinwar, Mohammed Deif và Ismail Haniyeh.
Vì nghi ngờ phạm tội ác chiến tranh và tội ác chống lại loài người.
Một hội đồng thẩm phán của ICC sẽ xem xét đơn xin lệnh bắt giữ của trưởng công tố Khan.
Phản ứng trước động thái của ICC cùng ngày, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Và Ngoại trưởng Israel đều cho rằng đây là điều đáng hổ thẹn.
Giống như việc Hamas tấn công các nạn nhân ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Những cáo buộc vô lý của công tố viên chống lại tôi và Bộ trưởng Quốc phòng Israel.
Chỉ là một nỗ lực nhằm phủ nhận quyền tự vệ cơ bản của Israel.
Tôi đảm bảo rằng nỗ lực này sẽ hoàn toàn thất bại.
ICC không có thẩm quyền đối với Israel và hành động của ông Khan sẽ không ngăn cản chúng tôi.
Tiến hành cuộc chiến chính nghĩa chống lại Hamas.
Việc ông Khan lạm dụng quyền lực này sẽ biến ICC thành một trò hề.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Israel mô tả việc công tố viên ICC.
Tìm cách ra lệnh bắt giữ Thủ tướng và Bộ trưởng Quốc phòng Israel.
Là lệnh bắt giữ đối với tất cả chúng ta.
Đồng thời kêu gọi các nước thân thiện với Israel hành động để giải tán ICC.
Về phần mình, phong trào Hồi giáo Hamas đã lên án quyết định của công tố viên ICC.
Về việc bắt giữ ba trong số các thủ lĩnh của nhóm này và yêu cầu hủy bỏ đề nghị trên.